các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sáng 12 tháng 4, Trần Duy Tâm chuẩn bị nhiều hung khí bỏ vào ba lô, rồi đến Tòa án Nhân dân huyện Phụng Hiệp nộp đơn ly hôn.
Sau đó Trần Duy Tâm gọi điện thoại cho ông V rủ đi nhậu, ông V hẹn Tâm đến trường gặp nhau.
Đến khoảng 9 giờ 20 phút cùng ngày, Tâm điều khiển xe máy mang theo ba lô đựng hung khí đến trường tiểu học Phương Bình 2 để tìm gặp ông V.
Khi thấy ông V từ trên tầng đi xuống, Tâm hỏi ông V về mối quan hệ với vợ mình. Sau đó Tâm cầm bình hơi cay xịt vào mặt ông V.
Không dừng lại ở đó, Tâm lấy chai bia từ ba lô tấn công ông V làm vỡ chai, rồi tiếp tục ra tay khiến ông V phải bỏ chạy.
Tiếp đến, Tâm cầm con dao giấu trong ba lô đuổi theo tấn công ông V. Nhiều người đã có mặt đến can ngăn đưa ông V đi cấp cứu.
Tâm sau khi gây án đã cầm ba lô đến công an xã Phương Bình đầu thú.
Ngày 3 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam bị can Trần Duy Tâm để tiếp tục điều tra tội cố ý gây thương tích.
Các quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc cô giáo bị phụ huynh học sinh cũng là một giáo viên hành hung tại nhà riêng.
Sau khi vụ việc xảy ra, cô giáo đã báo cơ quan chức năng, đồng thời viết bản tường trình gửi nhà trường.
Mới đây nhất, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Lê Duẩn, nơi cô giáo công tác cũng đã có phản hồi về vụ việc cũng như làm rõ thông tin về quy trình đánh giá hạnh kiểm của nam học sinh.
Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Lê Duẩn nói gì vụ cô giáo bị phụ huynh hành hung?
Liên quan đến vụ việc cô giáo bị phụ huynh học sinh hành hung, chiều ngày 26 tháng 5, ông Trịnh Văn Thương, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Lê Duẩn ở Đắk Nông cho biết.
Sau khi nắm được thông tin, nhà trường đã mời cô Vũ Thị Kim Quy lên viết bản tường trình.
Theo ông Thương, hiện nguyên nhân sự việc nhà trường đang chờ cơ quan công an kết luận.
Tuy nhiên, theo bản tường trình của cô Quy, có thể xuất phát từ việc học sinh LMQ, học sinh lớp 12 tại trường, là con trai của ông LMG, người hành hung cô Quy, bị xếp loại hạnh kiểm trung bình.
Ông Thương nói, trong bản tường trình của cô Quy thể hiện bị phụ huynh học sinh Quy tới nhà chửi bới và đánh.
Hiện chúng tôi đã gửi báo cáo.
Cũng như tường trình của cô giáo lên Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Nông.
Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Lê Duẩn cho biết, phụ huynh đánh cô Quy cũng là thầy giáo dạy cấp 2 trường Trung học cơ sở Hoàng Văn Thụ, ngay cạnh trường Trung học phổ thông Lê Duẩn.
Em Quy là học sinh chuyển từ trường phổ thông dân tộc nội trú Tây Nguyên về trường giữa học kỳ 2 năm lớp 12.
Thông tin về học sinh bị xếp loại hạnh kiểm trung bình, ông Thương cho biết học sinh này vi phạm vô lễ với giáo viên, bị phê bình vào sổ đầu bài. Sau đó cuối năm, nhà
Trường cũng thành lập hội đồng bình xét hạnh kiểm, tổng hợp từ các ý kiến bỏ phiếu kín, nhà trường đã xếp loại hạnh kiểm trung bình học kỳ 2 và trung bình cả năm học đối với em Quy.
Vị này cho biết thêm, việc xếp loại này dựa trên kết quả đánh giá năm học do em Quy nhiều lần vi phạm nội quy, quy định của trường học.
Sau đó phụ huynh em Quy không đồng ý xếp loại hạnh kiểm trung bình của con nên có đơn kiến nghị lên nhà trường.
Ông Thương thông tin thêm, chúng tôi thành lập bình xét hạnh kiểm lần thứ hai đối với em Quy. Lần này nhà trường cũng bỏ phiếu kín và kết quả thống kê từ các phiếu vẫn giữ nguyên xếp loại hạnh kiểm trung bình của học sinh này.
Thông tin về tình hình sức khỏe của cô Quy, ông Thương cho hay, trưa ngày 26 tháng 5, cô Quy bị mệt nên được gia đình đưa lên bệnh viện tỉnh để thăm khám sức khỏe.
Về phía chỉ đạo của các ban ngành liên quan, sáng ngày 26 tháng 5, UBND huyện Đắk G'Long, Đắk Nông cho biết đã nắm được thông tin cô giáo trường Trung học phổ thông Lê Duẩn, xã Quảng Sơn tố bị một người đàn ông xông vào nhà hành hung, bị thương.
Huyện đã chỉ đạo nhà trường báo cáo cụ thể để có hướng xử lý.
Đồng thời, ông Lê Văn Chiến, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Nông đã ký văn bản gửi Công an tỉnh về việc xử lý thông tin cô giáo bị phụ huynh đến nhà đánh.
Sau khi xem xét, UBND tỉnh Đắk Nông.
Giao công an tỉnh khẩn trương điều tra, xử lý đúng quy định của pháp luật đối với thông tin phản ánh nêu trên.
Cùng ngày, UBND tỉnh Đắk Nông đã chỉ đạo công an tỉnh điều tra, xử lý theo đúng quy định với hành vi cố ý gây thương tích liên quan vụ việc.
Ubnd tỉnh Đắk Nông cũng đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo khẩn trương phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra, xử lý thông tin, hoàn thành và báo cáo kết quả thực hiện về Ủy ban nhân dân tỉnh trước 30 tháng 5.
Cùng ngày, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Nông cũng đã chỉ đạo trường Trung học phổ thông Lê Duẩn báo cáo nội dung vụ việc.
Trước đó, theo thông tin từ cô giáo Vũ Thị Kim Quy, khoảng 18 giờ 30 phút ngày 25 tháng 5, cô cùng hai con đang ở nhà riêng tại thôn 2, xã Quảng Sơn.
Thì ông LMG, phụ huynh em LMQ, học sinh trường Trung học phổ thông Lê Duẩn, xông vào nhà chửi bới và hành hung cô.
Phát hiện sự việc, hàng xóm và người thân xung quanh chạy đến can ngăn, sau đó ông Dê bỏ chạy khỏi hiện trường.
Hậu quả, cô Quy bị chấn thương, chảy máu mũi nên được đưa đến cơ sở y tế để điều trị, đồng thời trình báo sự việc đến cơ quan chức năng.
Chưa hết bàng hoàng sau vụ việc, cô Quy nói, sau khi biết em Quy bị xếp loại hạnh kiểm trung bình và không đủ điều kiện để xét tuyển vào các trường đại học như mong muốn.
Nên ông Đê đã có hành vi không chuẩn mực đối với nhà trường.
Tối hôm xảy ra vụ việc, trong lúc chồng đi làm, tôi ở nhà cùng con nhỏ thì ông Dê đã xông vào tấn công tôi.
Theo chồng cô giáo Kim Quy, được biết trong quá trình học.
Em LMQ có vi phạm, dẫn đến việc hội đồng nhà trường đánh giá xếp loại hạnh kiểm trung bình.
Sau đó, mẹ của nam sinh này là hiệu trưởng một trường mầm non trên địa bàn đã lên trường kiến nghị làm chuyện này trên trường.
Chồng cô Kim Quy chia sẻ, gia đình nam sinh này nghĩ nguyên nhân là do vợ tôi gây ra nên ông Dê lên nhà hành hung vào mặt người vợ tôi.
Rất tiếc lúc xảy ra vụ việc tôi đang đi làm, nghe vợ gọi điện tôi tức tốc chạy về để giải quyết.
Tôi mong muốn cơ quan chức năng vào cuộc làm sáng tỏ vụ việc để bảo vệ sức khỏe.
Tính mạng của vợ tôi. Em học sinh đã phải trả giá cho hành vi không đúng mực với giáo viên của mình.
Và chắc chắn đây sẽ là bài học đắt giá cho em trước khi bước đến những nấc thang mới trong cuộc đời.
Tuy vậy, không một nhà trường hay thầy cô nào muốn hạ hạnh kiểm học sinh của mình.
Nhưng họ bắt buộc phải làm như vậy một cách khách quan và trung thực.
Khi đặt bút phê, chắc hẳn các cô các thầy cũng đã cân nhắc rất kỹ.
Điều đáng trách ở đây là thái độ và cách hành xử của phụ huynh cũng là một thầy giáo.
Thay vì đến nhà hành hung cô giáo, ông Dê nên nói chuyện với con của mình.
Xem vì sao em vi phạm nội quy, vì sao có hành vi xúc phạm cô giáo, rồi phân tích cho con hiểu.
Thế nhưng phụ huynh này lại hành xử côn đồ khiến vụ việc ngày càng phức tạp.
Không chỉ lương thấp, áp lực từ phụ huynh học sinh cũng khiến giáo viên bỏ nghề.
Quý vị thân mến, bị phụ huynh học sinh hành hung, học sinh hỗn láo, xúc phạm.
Có thể coi là một trong những áp lực khiến các thầy cô sợ đến trường, thậm chí phải bỏ nghề.
Thời gian qua, tình trạng thiếu giáo viên vẫn đang là vấn đề nhức nhối.
Dù nhiều thầy cô rất yêu nghề nhưng cũng không thể ở lại vì nhiều lý do khác nhau.
Bên hành lang kỳ họp thứ tư Quốc hội 15 năm 2022, đại biểu Nguyễn Thị Việt Nga, đoàn Hải Dương.
Chỉ ra các nguyên nhân khiến nhiều giáo viên bỏ nghề thời gian qua.
Không chỉ do lương thấp, nhiều giáo viên chia sẻ áp lực dạy học lớn.
Môi trường làm việc không tạo được động lực khiến họ bỏ nghiệp nhà giáo.
Bà Nga cho biết, hiện nhiều áp lực khác trong mối quan hệ với phía phụ huynh và học sinh.
Nhiều thầy cô tâm sự, họ thà đi làm công việc lương thấp hơn.
Nhưng đơn giản và không phải chịu nhiều áp lực như nghề giáo viên hiện nay.
Đây là một hiện tượng rất đáng buồn và đau xót.
Tôi tin chắc họ ở trong tình thế là cực chẳng đã mới lựa chọn như vậy.
Tất cả những người được đào tạo ra làm giáo viên đều có tình yêu nghề rất lớn.
Cho nên trong tình huống không thể nào khắc phục được thì họ mới lựa chọn như vậy.
Hiện tượng này diễn ra ngày càng phổ biến, không chỉ ở thành phố mà nông thôn cũng đang có tình trạng trên.
Do đó tôi và nhiều đại biểu đã đề nghị Quốc hội, Chính phủ, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cần phải suy nghĩ rất nghiêm túc và sớm tìm giải pháp đồng bộ khắc phục vấn đề này.
Ngoài những ưu đãi gì với đội ngũ giáo viên về chế độ lương thưởng để thu hút nhân tài.
Bà Nga cũng cho rằng vấn đề nâng cao giáo dục đạo đức cho học sinh trong nhà trường cũng rất cần được chú trọng.
Cách ứng xử văn hóa giữa phụ huynh học sinh với giáo viên rất cần được quan tâm.
Có những vụ mức độ nhỏ, giáo viên và học sinh trong lớp.
Nhưng phụ huynh lại vào cuộc phản ứng khá cực đoan thái quá, khiến thầy cô cũng bị áp lực.
Nhiều giáo viên than bây giờ không biết lên lớp dạy học sinh thế nào.
Ngày xưa các cụ nói yêu cho roi cho vọt, bây giờ giáo viên không dám trách mắng nặng nề.
Bởi sợ sẽ khiến các bậc phụ huynh nổi nóng.
Trong khi ở nhà, các phụ huynh sử dụng rất nhiều các biện pháp khác nhau.
Kết quả học tập rèn luyện tu dưỡng của học sinh cũng lại đổ hết lên đầu giáo viên.
Họ phải chịu trách nhiệm trước điều đấy nên cũng thấy rất áp lực.
Đại biểu Nguyễn Thị Việt Nga nói.
Chính phủ và Bộ Giáo dục và Đào tạo cần sớm giải quyết được sự ngột ngạt trong môi trường giáo dục hiện nay.
Để giáo viên yên tâm gắn bó với nghề, giúp họ cảm thấy thoải mái và yêu nghề.
Nói chung, chúng ta cần phải tạo ra môi trường làm việc thuận lợi và an toàn cho giáo viên.
Từ xưa đến nay, ngành giáo dục luôn nêu cao khẩu hiệu.
Mỗi ngày đến lớp là một ngày vui đối với học sinh.
Thì cũng nên nghĩ đến việc làm sao mỗi ngày đến trường cũng là một ngày vui đối với giáo viên.
Dù ở môi trường nào, những giá trị cốt lõi của việc giáo dục vẫn không bị thay đổi.
Nếu người thầy, người cô đủ tình yêu nghề, dạy học bằng cái tâm của nghề.
Tuy nhiên, cũng có những áp lực cả vô hình và hữu hình đè nặng lên vai các nhà giáo.
Do đó, các giáo viên cần giữ vững cái tâm và tình yêu nghề, tình yêu học trò.
Để vượt qua áp lực vốn dĩ luôn tồn tại với nghề giáo.
Bên cạnh đó, các ban ngành lãnh đạo nhà trường cần quan tâm.
Phụ huynh và học sinh cũng cần thấu hiểu hơn nữa để giúp các thầy cô hoàn thành tốt nhiệm vụ.